Thưa quý vị, kể từ khi tuyến cao tốc Dầu Giây Phan Thiết đi vào hoạt động, huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận đã trở thành một địa điểm du lịch, tham quan, nghỉ dưỡng.
Đời sống của người dân cũng ngày càng được phát triển. Thế nhưng huyện đảo này lại đang phải đối mặt với một thực trạng, đó là thiếu nước sinh hoạt và quá tải rác thải.
Huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận đón khoảng 1.000 đến 2.000 du khách mỗi ngày. Với mùa nắng nóng khô hạn, huyện thiếu nguồn nước sinh hoạt, điện, đồng thời du khách tăng cao nên vấn đề về xử lý rác thải chưa theo kịp tốc độ phát triển.
Nước ngọt coi như là cái vàng trắng tại huyện đảo Phú Quý này. Vì Phú Quý chỉ có cái nguồn nước mưa mà nước mặt nói chung tương đối cạn kiệt, chỉ có giờ cái nguồn nước ngầm.
Huyện Phú Quý có khoảng 60 khách sạn và
120 homestay, nhiều homestay tự phát nở rộ nhưng dịch vụ chưa đáp ứng được nhu cầu của du khách.
Phú Quý có duy nhất một nhà máy xử lý rác nhưng đã tạm ngưng hoạt động, ngành điện đang phải bù lỗ.
Năm 2023, tăng công suất phát điện 17% so với năm 2022 để đáp ứng nhu cầu sử dụng điện của người dân.
Những năm gần đây thì cái nhu cầu khách ra đảo Phú Quý du lịch thì rất là cao, tăng cao dẫn đến cái nhu cầu các phụ tải sử dụng điện cũng lại tăng lên.
điều này phú quý cũng báo cáo
Cũng báo cáo và đề nghị chính quyền địa phương hỗ trợ cái tuyên truyền cái trong doanh nghiệp, người dân, cơ quan hành chính sự nghiệp để chúng ta là thực hiện tốt công tác sử dụng điện tiết kiệm hiệu quả.
Nước sạch chủ yếu từ giếng khoan và hai hồ chứa nước ngọt, không đáp ứng đủ nhu cầu cho người dân.
Huyện có 7 công trình cấp nước sinh hoạt tập trung với tổng công suất thiết kế hơn 2.600 m ba một ngày.
Trong đó, nhà máy nước Long Hải và Ngũ Phụng với tổng công suất thiết kế 2.200 m ba một ngày.
Nhưng cung cấp theo cam kết khoảng 1.200 m ba một ngày do sợ xâm ngập mặn.
Còn lại do tư nhân khai thác cung cấp nước sinh hoạt cho người dân có công suất từ 60 đến 180 mét khối một ngày.
Trong thời gian tới, huyện đang dự án xây thêm 5 hồ chứa nước ngọt.
Năm 2023, Phú Quý đón 165.000 lượt khách.
Riêng 3 tháng đầu năm cũng tăng cao so với cùng kỳ với 23.000 lượt khách.
Để Phú Quý phát triển du lịch đúng định hướng xanh, bền vững.
Tỉnh Bình Thuận cần sớm có những giải pháp.
Mang tính căn cơ, quyết liệt.